Suy tuyến thượng thận. Suy tuyến thượng thận cũng xảy ra khi người bệnh tự ý sử dụng các loại thuốc đông y gia truyền không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Và đây cũng chính là nội dung mà chúng tôi đề cập trong chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Đầu tiên ạ, cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình.
Thưa bác sĩ là hiện nay thì cũng xảy ra một cái tình trạng khá phổ biến.
Đấy là việc bị suy tuyến thượng thận do cái việc là lạm dụng thuốc cũng như là sử dụng các cái loại thuốc đông y mà không theo các cái hướng dẫn.
Bác sĩ có thể cho biết cụ thể hơn về tình trạng này được không ạ?
Suy tuyến thượng thận do thuốc hay là nói cụ thể là suy vỏ thượng thận do thuốc ấy.
Là do cái tình trạng là chúng ta đã lạm dụng cái hormone tuyến thượng thận để điều trị một số bệnh.
Ví dụ như là viêm khớp, ví dụ như là dị ứng, rồi trứng cá, rồi coi như dùng các cái thuốc là nhỏ mũi, ngạt mũi, thuốc nhỏ mắt.
Đặc biệt là sử dụng các cái thuốc gia truyền, thuốc đông y, thuốc bột mà người ta đã cho cái glucocorticoid vào.
Cho cái thuốc đấy.
Khi mà chúng ta sử dụng cái thuốc này quá nhiều và lạm dụng thuốc, sử dụng kéo dài liên tục.
Thì cái tuyến thượng thận sẽ bị ức chế không hoạt động nữa.
Do các cái tuyến vùng dưới đồi, vùng tuyến yên chỉ huy nó bị ức chế và dẫn tới là bản thân nó sẽ bị ức chế.
Và lâu ngày thì cái tuyến thượng thận nó teo lại, nó dẫn tới cái suy cái vỏ tuyến thượng thận do thuốc.
Vậy thì qua đây bác sĩ có thể đưa ra những cái khuyến cáo cụ thể hơn về những cái biện pháp mà để mình có thể.
Tránh được xảy ra cái tình trạng là suy tuyến thượng thận do lạm dụng thuốc được không ạ?
Để tránh lạm dụng cái thuốc này thì người bệnh trước tiên là phải đi khám bệnh đúng chuyên khoa.
Và khi cái thuốc này khi mà chúng ta cần sử dụng thì chúng ta phải sử dụng đúng, đủ liều lượng và đủ cái thời gian.
Chứ chúng ta không thể lạm dụng được.
Và cái thứ hai là chúng ta tránh cái sử dụng các cái thuốc thường gọi là cái thuốc hoàn tán.
Rồi thuốc đông y, thuốc gia truyền mà không rõ cái nguồn gốc.
Thường có một số người người ta cho cái corticoid vào.
Để làm có bệnh nhân cảm thấy cảm giác dễ chịu, giảm đau, giảm viêm rất là tốt.
Thế nhưng mà sau đó nó gây ra cái hậu quả rất là nghiêm trọng.
Và khi mà chúng ta sử dụng bất kỳ cái thuốc gì mà chúng ta thấy có cái thay đổi bất thường.
Ví dụ tự nhiên mặt sưng to lên, da đỏ lên, trứng cá thì lại mọc ra, rồi lại phụ nữ thì mọc ria mép.
Rồi có mỡ ở đằng sau cái ụ gáy. Thân thì.
Thân trên thì nó to ra trong khi chân tay thì teo lại.
Da thì mỏng, rất là dễ bầm tím, xuất huyết.
Thì những cái trường hợp đấy là chúng ta cần phải xác định ngay là xem có phải là chúng ta bị suy cái vỏ thượng thận không.
Chúng ta cần phải đến các cơ sở chuyên khoa để chẩn đoán xác định và chúng ta có cái phương án điều trị.
Vâng ạ, một lần nữa cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi và cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình ạ.
Corticoid là con dao hai lưỡi.
Dùng đúng sẽ rất có hiệu quả trong điều trị.
Nhưng khi sử dụng sai.
Đặc biệt là lạm dụng, kéo dài, liều cao.
Có thể đưa đến nhiều tác dụng không mong muốn.
Để tránh tác dụng phụ của corticoid.
Người bệnh không được sử dụng một cách bừa bãi.
Không tự động mua để sử dụng cho bản thân mình.
Hoặc sử dụng cho người nhà.
Không nghe theo sự mách bảo của người không có chuyên môn.
Hoặc tự ý sử dụng các loại thuốc đông y gia truyền.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Mọi người cứ mách tôi là đi đông y.
Thế ở đấy.
Thì nhiều người đi Đông y.
Coi là ở trong cái thuốc của cổ truyền đấy.
Đông y là nó cứ cho cái giảm đau vào.
Thế là về uống thì là thấy đỡ.
Thì đỡ đây là cho mọi người cứ kéo nhau đi.
Tôi sợ.
Tôi không ấy thì.
Hôm nay tôi quyết định đi xuống đây là thấy đầu đau này.
Rồi cái tuyến giáp này là nó.
Thỉnh thoảng hay đau ở bên này.
Thế bảo thôi quyết định đi xuống bệnh viện Tâm Anh này.
Để khám tổng thể một lượt xem.
Do mỗi người một phương pháp kiểu chữa bệnh.
Thì mọi người cứ nghe nói.
Hay thì mọi người theo thôi.
Nhưng mà cũng một số người lạm dụng thuốc.
Thì do kiểu uống.
Liều lượng không thấy kiểu nó không ổn.
Thì mọi người lại tăng lên.
Lạm dụng quá nhiều.
Khi có các dấu hiệu bất thường của cơ thể.
Người bệnh hãy đến ngay các cơ sở y tế.
Để được thăm khám, điều trị kịp thời.
Với nền tảng nhân lực.
Là đội ngũ các giáo sư, bác sĩ giàu kinh nghiệm.
Khoa nội tiết đái tháo đường của Bệnh viện Tâm Anh.
Có sự kết hợp chặt chẽ với các chuyên gia nước ngoài.
Trong việc khám, chẩn đoán, điều trị nhiều ca bệnh khó.
Thực hiện các dịch vụ khám chữa bệnh cao cấp.
Trong lĩnh vực nội tiết, đái tháo đường.